Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau những ngày có nắng và khô ráo thì từ ngày hôm nay.
Hiện tượng nồm ẩm đã bắt đầu xuất hiện.
Ở các tỉnh thành miền Bắc.
Đặc biệt là khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Đây là dạng thời tiết khó chịu nhất.
Trong năm ở các tỉnh Bắc Bộ.
Dự báo tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Sẽ vẫn tiếp tục xuất hiện.
Ở các tỉnh Bắc Bộ trong 24 giờ tới.
Tập trung nhiều hơn ở khu vực.
Phía Đông Bắc Bộ vào đêm và sáng.
Khi đới gió đông nam ẩm.
Hoạt động mạnh.
Còn trưa chiều trời tạnh ráo hơn.
Với nhiệt độ cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ.
Trong khoảng là từ 23 đến 26 độ.
Riêng các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Có nắng nhiều và sớm hơn.
Nên nhiệt độ cao, giao động từ 26 đến 29 độ.
Có nơi còn trên 29 độ.
Trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Khối khí lạnh suy yếu.
Cũng tác động đến các tỉnh.
Ở phía bắc của miền Trung.
Khiến tại đây thì nhiều mây, có sương mù.
Và mưa nhỏ vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều tạnh giáo, nhiệt độ cao nhất.
Đạt mức là từ 24 đến 27 độ.
Và càng vào phía Nam.
Thì thời tiết càng ổn định, có nắng nhiều.
Nhiệt độ trong khoảng là từ
đến 33 độ vào trưa chiều mai.
Trong khi đó.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Thì vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Với ít mưa và ban ngày.
Thì có nắng.
Tại các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ trưa chiều.
Giao động từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Còn với các tỉnh Nam Bộ ngày nắng.
Riêng miền Đông có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là từ.
ba mươi năm đến ba mươi bảy độ
Có nơi còn cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên khu vực biển Bắc Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
duy trì gió đông đến đông nam cường độ ở mức cấp 3, cấp 4.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Trường Sa.
Vẫn phổ biến là gió đông.
Đến đông bắc ở mức là cấp 4, cấp 5.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng.
Thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Và đánh bắt xa bờ của bà con ngư dân.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa.
Và Trường Sa đều ở dưới mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa nhỏ mưa phùn.
Và sương mù tập trung chủ yếu.
Về đêm và sáng, gió nhẹ.
Sáng và đêm trời lạnh, nhiệt độ từ 18.
Đến 25 độ.